Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã ban hành khuyến cáo người dân hạn chế chạm vào các động vật ở chợ, khi nấu ăn cần thường xuyên rửa tay với xà phòng, thay thớt dao cho từng loại thực phẩm.
Cụ thể, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng sau khi đi chợ, chạm tay trực tiếp vào động vật tươi sống.
Dùng dao thớt riêng cho thịt sống và thịt chín khi chế biến.
Bán hàng phải đeo khẩu trang, găng tay và tự giặt sạch những đồ bảo hộ mỗi ngày.